Ninh Bình cần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư công, tập trung chỉ đạo tháo gỡ khó khăn, hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, khuyến khích khởi nghiệp, thu hút người tài đến xây dựng Ninh Bình phát triển vững mạnh.
Đó là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Ninh Bình ngày hôm nay 12 tháng 7. Đây cũng là tỉnh đầu tiên mà Thủ tướng trực tiếp đi kiểm tra về tình hình giải ngân vốn đầu tư công.
Biểu dương những kết quả trong giai đoạn 2016-2020 mà tỉnh Ninh Bình đã đạt được, đặc biệt là trong năm 2019.
6 tháng đầu năm 2020 có mức tăng trưởng GRDP cao hơn bình quân cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, thành tích này đã đóng góp quan trọng vào.
Kết quả chung của đất nước, trong đó sản xuất công nghiệp tăng mạnh, đã hình thành được một số sản phẩm công nghiệp chủ lực, tạo ra sự tăng trưởng lớn trong thu ngân sách như lắp ráp ô tô, linh kiện điện tử và sản phẩm công nghiệp phụ trợ. Chúng ta đã có một số trung tâm sản xuất ô tô lớn, đặc biệt ô tô Trường Hải Chu Lai, VinFast của Vingroup ở Hải Phòng là doanh nghiệp đầu tiên mang thương hiệu Việt.
Rồi Toyota lắp ráp sản xuất phụ kiện ở Vĩnh Phúc và đặc biệt gần đây là những năm gần đây là ô tô Thành Công của Ninh Bình.
Tất nhiên nội địa hóa còn thấp, cơ sở vật chất còn tiếp tục phát triển mạnh hơn nữa trong thời gian đấy mới yêu cầu.
Nhưng mà dù sao cái hình thành ở đây cũng là đóng góp tốt cho ngân sách cũng như là nó góp phần này một cái hệ sinh thái ô tô của Việt Nam mà chúng tôi đang đặt vấn đề phát triển mạnh mẽ hơn.
An sinh xã hội đạt kết quả tốt năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo còn 2%, cận nghèo lần lượt giảm xuống dưới 3%.
Tuy nhiên, chặng đường phía trước còn nhiều khó khăn.
Tỉnh nằm trong nhóm đầu về giải ngân vốn đầu tư công, xếp thứ ba trên 11 tỉnh vùng đồng bằng sông Hồng, nhưng kết cấu hạ tầng lại chưa đồng bộ.
Phát triển du lịch, thu hút người tài, nâng cao chất lượng, trách nhiệm đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức, nhất là trách nhiệm của người đứng đầu, cải thiện hiệu quả các chỉ số cải cách của tỉnh. Tăng cường công tác thanh tra, tiếp dân, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng, góp phần tổ chức thành công Đại hội Đảng các cấp, nhiệm kỳ 2020-2025, tiến tới Đại hội 13 của Đảng. Ngay sau khi làm việc với lãnh đạo tỉnh Ninh Bình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến thăm mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Phi, sinh năm 1923, thôn Cổ Loan Trung 1, xã Ninh Tiến.
Bà sinh được 9 người con, trong đó có hai con trai là liệt sĩ.
Và đến thăm gia đình ông Nguyễn Hùng Tiến, 72 tuổi, thương binh 81%, chính trị viên đại đội, bị thương năm 1971 bên Lào.
Hiện ông có ba con, một trong số đó đang là sĩ quan quân đội.